Sau hơn 8 giờ bay qua không phận của 7 quốc gia vào lúc 14 giờ chiều nay theo giờ địa phương, tức là 18 giờ cùng ngày theo giờ Hà Nội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã tới thủ đô Addis Ababa, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Dân chủ Liên bang Ethiopia từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 8.
Theo lời mời của Tổng thống Mulatu Teshome.
Lễ đón chính thức đã được tổ chức trọng thể tại sân bay quốc tế Bole ở thủ đô Addis Ababa.
Tổng thống Mulatu Teshome và phu nhân nồng nhiệt chào đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân tại chân cầu thang máy bay.
Tổng thống Mulatu Teshome mời Chủ tịch nước Trần Đại Quang bước vào vị trí danh dự.
Đoàn quân nhạc Ethiopia cử quốc thiều Việt Nam và Ethiopia trong tiếng âm vang của 21 loạt đại bác.
Chào mừng chuyến thăm đầu tiên.
Của người đứng đầu nhà nước Việt Nam đến Ethiopia kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao năm một nghìn chín.
Tiếp đó, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã duyệt đội danh dự Ethiopia.
Sau khi giới thiệu các quan chức hai nước tham dự lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, phu nhân.
Và Tổng thống Mulatu Teshome, phu nhân, cùng xem điệu múa truyền thống của Ethiopia chào đón khách quý đến thăm.
Ngay chiều cùng ngày, tối 23 tháng 8 theo giờ Việt Nam.
Tại phủ tổng thống ở thủ đô Addis Ababa.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hội đàm với Tổng thống Mulatu Teshome.